Viện Nhiệt đới Trung ương, các bác sĩ khoa nhi của bệnh viện vừa tiếp nhận bệnh nhân 15 tuổi ở Thanh Hóa được chẩn đoán viêm xương tủy do tụ cầu vàng.
Đây là vi khuẩn tụ cầu vàng kháng methicillin, tụ cầu kháng thuốc.
Bệnh nhân có tiền sử khỏe mạnh, chơi thể thao thường xuyên.
Gần đây bệnh nhân bị đau khớp gối trái, khi vào cơ sở y tế.
Bệnh nhân được chẩn đoán viêm mủ khớp gối trái, viêm xương tủy đầu dưới xương đùi trái.
Ngày 13 tháng 3 năm 2024, bệnh nhân đã phẫu thuật nạo vét xương chết, rạch mủ cấy ra tụ cầu vàng.
Và được chuyển đến khoa nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương điều trị tiếp.
Theo các bác sĩ khoa nhi, trước khi bị bệnh, bệnh nhân có tham gia đá bóng bị xây xước chân nhưng không để ý.
Đây có thể là thời gian ủ bệnh tụ cầu vàng.
Người nhà bệnh nhân cho biết ban đầu không có biểu hiện gì nặng, chỉ hơi đau, khó chịu.
Khi bệnh nhân không duỗi được chân ra, gia đình nghĩ bị giãn dây chằng nên cho cháu đi thăm khám.
Được các bác sĩ kê đơn thuốc về nhà điều trị, nhưng bệnh tiến triển rất nhanh.
Sau 2 ngày, bệnh nhân sưng đau nhiều hơn ở khớp gối trái.
Các khớp tay cũng sưng đỏ và được gia đình đưa vào nhập viện.
Tại cơ sở y tế, các bác sĩ đã phẫu thuật cắt xương chết, nạo vét, hút mủ.
Bác sĩ cũng bất ngờ vì mủ quá nhiều và tiến triển nhanh.
Bác sĩ Trần Văn Bắc, Phó trưởng khoa cấp cứu cho hay, đây là ca bệnh hiếm gặp vì bệnh nhân còn trẻ.
Không có bệnh lý trước đây mà bị nhiễm trùng nặng, viêm xương tủy do tụ cầu kháng thuốc.
Qua trường hợp này cho thấy mức độ phức tạp của nhiễm trùng.
Theo bác sĩ Bắc, thường tụ cầu kháng thuốc gặp nhiều ở trong môi trường bệnh viện.
Còn bệnh nhân này bị nhiễm vi khuẩn kháng thuốc ở ngoài cộng đồng, tụ cầu vàng kháng methicillin.
Vì vậy, việc điều trị các nhiễm trùng từ vi khuẩn lây nhiễm từ cộng đồng sau này có thể sẽ khó khăn hơn.
Đây là ổ nhiễm trùng sâu ở trong xương, vì vậy cần nhiều thời gian để điều trị.
Rất may là đến nay, bệnh nhân có tiến triển tốt.
Tuy nhiên vẫn cần quá trình điều trị và theo dõi lâu dài, đảm bảo phục hồi tốt nhất và tránh tái phát.
Tụ cầu vàng là một trong những loại vi khuẩn có khả năng gây ra nhiều bệnh viêm nhất trong cộng đồng.
Nhưng chúng ta lại không biết rõ cách thức chúng xâm nhập vào cơ thể lúc nào.
Bài viết dưới đây sẽ giúp giải đáp về vi khuẩn tụ cầu vàng.
Cũng như các bệnh nhiễm khuẩn do loại vi khuẩn này gây ra để phòng tránh.
Vi khuẩn tụ cầu vàng có tên khoa học là Staphylococcus aureus, MRSA.
Có hình dạng cầu với kích thước 0,8 đến 1 micromet, sắc tố vàng nhạt, xếp thành dạng đám nhỏ hình chùm nho.
Loại vi khuẩn này có thể tìm thấy ở lỗ mũi và bề mặt da của 30% người khỏe mạnh mà không có tác động gì.
Tuy nhiên, khi đã xâm nhập và phát triển trong cơ thể, chúng có thể gây ra các bệnh tình trạng nặng và rất nguy hiểm.
Loại khuẩn này sinh ra các chất độc tố cực kỳ nguy hiểm, trong đó đáng chú ý nhất là coagulase.
Loại độc tố này giúp phân biệt tụ cầu vàng với các chủng tụ cầu khác. Coagulase.
Làm cho máu đông lại thành máu cục, sau đó liên kết chặt chẽ với bề mặt của vi khuẩn.
với các cục máu đông xung quanh để bảo vệ vi khuẩn của các yếu tố miễn dịch khác của cơ thể.
Đặc biệt, tụ cầu vàng còn được mệnh danh là đương kim vô địch về kháng kháng sinh.
Chúng có thể kháng nhiều loại kháng sinh chuyên được dùng để điều trị các bệnh về nhiễm trùng tụ cầu thông thường.
Do đó, khi nhiễm phải loại khuẩn này, nó có thể gây đe dọa đến tính mạng người bệnh nếu không được điều trị đúng cách và kịp thời.
Nguyên nhân nhiễm khuẩn tụ cầu vàng.
Nhiễm khuẩn tụ cầu vàng ở bệnh viện.
Hầu hết các trường hợp bị nhiễm khuẩn tụ cầu vàng thường xảy ra ở những người phải ở trong bệnh viện dài ngày.
Hoặc các cơ sở chăm sóc sức khỏe như viện dưỡng lão, trung tâm lọc máu.
Nhiễm khuẩn tụ cầu vàng do liên quan đến quá trình thực hiện các thủ thuật.
Hoặc sử dụng các thiết bị xâm lấn như phẫu thuật, ống tiêm tĩnh mạch, thay khớp nhân tạo.
Nhiễm khuẩn tụ cầu vàng ngoài cộng đồng.
Ngoài môi trường bệnh viện, con người có thể bị nhiễm tụ cầu vàng trong cộng đồng.
Thường bắt đầu từ một chiếc nhọt trên da, sau đó lây lan qua đường tiếp xúc da kề da.
Đối tượng dễ mắc tụ cầu vàng trong cộng đồng, nhất là những người tiêm chích ma túy.
Có quan hệ đồng tính nam, những người sống trong môi trường chật hẹp, đông người và mất vệ sinh.
Nguyên nhân khác làm tăng nguy cơ nhiễm khuẩn tụ cầu vàng.
Một số yếu tố làm tăng nguy cơ nhiễm khuẩn tụ cầu vàng như sau.
Người đang dùng các thuốc ức chế miễn dịch, người bị rối loạn suy yếu miễn dịch.
Người bị bệnh tiểu đường, người bị nhiễm HIVS, người đang lọc máu.
Người bệnh ung thư đang xạ trị hoặc hóa trị, người có các tổn thương da dưới vết thương hở.
Côn trùng cắn, vết bỏng, eczema, người có bệnh hô hấp, người bị trầy xước da do vận động.
Chơi thể thao nhưng vệ sinh không đúng cách.
Những bệnh lý do tụ cầu vàng gây nên.
Ngộ độc thức ăn, khi ăn phải thực phẩm có nhiễm khuẩn tụ cầu vàng.
Sẽ sinh ra các độc tố ở ruột và gây nên tình trạng ngộ độc thực phẩm.
Bệnh tình thường diễn biến cấp tính, khoảng vài giờ sau khi ăn với các triệu chứng như buồn nôn.
Nôn nhiều, đau quặn bụng, tiêu chảy.
Loại khuẩn này thường có ở trong thực phẩm không được đảm bảo vệ sinh trong quá trình chế biến và bảo quản.
Nhiễm trùng trên da và mô mềm, mụn nhọt là bệnh trên da phổ biến nhất do tụ cầu vàng gây nên.
Vi khuẩn xâm nhập thông qua các lỗ chân lông và phát triển các túi mủ trong nang lông hoặc tuyến bã.
Da ở khu vực bị nhiễm khuẩn trở nên sưng đỏ, nhọt do tụ cầu vàng thường xuất hiện ở mông hoặc cánh tay.
Nếu nhọt xuất hiện ở quanh miệng thì rất nguy hiểm vì có thể gây ra nhọt ác tính.
Viêm mô tế bào, đây là dạng nhiễm trùng xảy ra ở lớp sâu hơn dưới da.
Là nguyên nhân gây sưng tấy và đỏ trên da bề mặt.
Bệnh này thường xảy ra ở chân và bàn chân, nhiễm khuẩn trong bệnh viện.
Nhiễm khuẩn tụ cầu vàng trong bệnh viện có thể gây ra các bệnh nhiễm trùng như nhiễm trùng vết mổ, vết bỏng, nhiễm trùng đường hô hấp.
Viêm khớp. Viêm khớp do tụ cầu vàng gây nên thường xảy ra ở đầu gối, vai, hông và ngón tay, ngón chân.
Các dấu hiệu của bệnh bao gồm sưng và nóng tại các khớp, đau khớp dữ dội, sốt, nhiễm khuẩn huyết và viêm nội tâm mạc.
Trong các bệnh về do nhiễm khuẩn tụ cầu vàng gây ra thì nhiễm khuẩn huyết và viêm nội tâm mạc là hai bệnh nặng nhất.
Hai bệnh này thường có liên quan với nhau và có diễn biến lâm sàng phức tạp.
Chiếm đến 30 đến 40% các trường hợp bị bệnh do nhiễm tụ cầu vàng gây ra.
Đây là những bệnh cấp tính nặng và có thể gây ra tử vong.
Nặng nhất là nhiễm khuẩn máu và có khả năng tử vong cao do bị suy đa tạng.
Nhiễm khuẩn huyết. Nhiễm khuẩn huyết do tụ cầu vàng là tình trạng nhiễm trùng nặng, thường khởi phát bằng một ổ nhiễm trùng.
Sau đó, vi khuẩn xâm nhập vào máu và theo đường máu đi đến các nội tạng.
Tại đây, chúng sẽ gây ra các ổ nhiễm trùng và đe dọa đến tính mạng người bệnh nếu không được loại bỏ sớm.
Viêm nội tâm mạc, đây là tình trạng viêm lớp lót bên trong tim, đặc biệt ở những người vùng van tim nhân tạo hoặc người nghiện ma túy.
Viêm nội tâm mạc do tụ cầu vàng có biểu hiện như sốt cao đột ngột, xuất huyết dưới móng, da hoặc kết mạc mắt.
Bệnh có thể dẫn đến suy tim thứ phát do van tim bị tổn thương.
Hội chứng sốc nhiễm khuẩn. Mặc dù rất hiếm gặp nhưng hội chứng này có tính đột ngột và dễ gây nguy hiểm nhất.
Hội chứng này xảy ra khi khuẩn tụ cầu vàng phát triển nhanh và giải phóng nhiều độc tố.
Người bệnh thường có những triệu chứng như sốt cao, thở nhanh và nông, có thể có những cơn ngừng thở.
Mạch nhanh và nhỏ khó bắt, tụt huyết áp, chân tay lạnh, nôn ói, tiêu chảy, đau cơ, rối loạn ý thức, hôn mê, tiểu ít hoặc vô tiểu.
Viêm phổi bệnh viện. Tụ cầu vàng là nguyên nhân chủ yếu gây ra viêm phổi bệnh viện, bao gồm cả viêm phổi do thở máy.
Bệnh viêm phổi bệnh viện không phải là bệnh xuất hiện tại thời điểm nhập viện mà chỉ xuất hiện sau ít nhất 48 giờ nhập viện.
Các triệu chứng bệnh là ho, sốt, đau tức ngực, khó thở, chụp X quang có hình ảnh tổn thương phổi. Ngoài ra, tụ cầu vàng cũng có thể gây viêm phổi trong cộng đồng nhưng tỷ lệ không nhiều, chủ yếu ở các đối tượng như đang bị cúm, đang dùng corticosteroid hoặc các thuốc ức chế miễn dịch, người có bệnh phế quản phổi mãn tính hoặc các.
Nhiễm trùng hệ thần kinh. Vi khuẩn tụ cầu vàng có thể gây ra viêm màng não mủ, áp xe não, áp xe ngoài màng cứng, tụ mủ dưới màng cứng, viêm tắc xoang tĩnh mạch nội sọ.
Bệnh thường diễn biến trở nặng với các triệu chứng như sốt cao, nôn ói, nhức đầu, rối loạn ý thức, mơ hồ.
Biện pháp chẩn đoán nhiễm tụ cầu vàng. Để chẩn đoán nhiễm trùng tụ cầu vàng, các bác sĩ sẽ tiến hành các bước dưới đây.
Hỏi đáp yếu tố dịch tễ, các bệnh lý đã mắc, ví dụ như đặt van tim nhân tạo hay phẫu thuật, thăm khám toàn diện và tìm đường vào của tụ cầu như vết thương ngoài da, thực hiện thủ thuật y khoa có can thiệp xâm lấn, lấy mẫu bệnh phẩm và nuôi cấy trong môi trường đặc biệt để tìm kiếm vi khuẩn và định danh. Thực hiện các xét nghiệm sinh hóa như xét nghiệm máu, các chất phản ứng viên để đánh giá.